Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức lễ tổng kết và trao giải thưởng báo chí toàn quốc về công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi năm 2000.
Giải thưởng năm nay có sự tham gia dự thi của 648 tác phẩm ở nhiều thể loại như phóng sự, phỏng vấn, ảnh báo chí.
Qua hai vòng sơ khảo và trung khảo, ban tổ chức đã lựa chọn các tác phẩm xuất sắc để trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm giải khuyến khích ở thể loại gương người tốt, việc tốt trong thanh thiếu nhi.
Một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm giải khuyến khích ở thể loại phóng sự, phỏng vấn, bài viết về công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Một giải nhất, một giải nhì và một giải ba ở thể loại ảnh báo chí.
Các tác phẩm giành giải nhất gồm loạt ảnh Sức trẻ tình nguyện của tác giả Nguyễn Đăng Khoa, báo Nhân dân, loạt bài Chuyện tử tế của nhóm tác giả Xuân Tùng, Uyên Phương, Lê Giang Thanh, báo Tiền Phong.
Loạt bài Đừng là người trẻ thiếu hiểu biết về pháp luật của nhóm tác giả Nữ Vương, Thúy Hằng, Hà Ánh, Báo Thanh Niên.